Chiều qua ngày 23 tháng 10, tại Bảo tàng Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm tranh màu nước quốc tế lần thứ hai.
Triển lãm do Hiệp hội Màu nước Quốc tế chi nhánh tại Việt Nam phối hợp cùng Bảo tàng Hà Nội tổ chức.
Triển lãm tranh màu nước quốc tế lần thứ hai trưng bày 217 tác phẩm của 216 họa sĩ màu nước đến từ 45 quốc gia trên toàn thế giới.
Ngoài trưng bày tranh của các họa sĩ hàng đầu thế giới và quốc gia quen thuộc như Mỹ, Tây Ban Nha, Nhật Bản, Hàn Quốc, Anh.
Triển lãm lần thứ hai này, Hiệp hội Màu nước Quốc tế chi nhánh tại Việt Nam mở rộng phạm vi giới thiệu đến người yêu nghệ thuật.
Tranh của các họa sĩ đang hoạt động trong lĩnh vực màu nước đến từ các quốc gia như Albania, Kosovo, Hy Lạp, Iran, Iraq.
Tôi tin rằng nền văn hóa mạnh mẽ thì sẽ sản sinh ra những nghệ sĩ mạnh mẽ và Việt Nam là một đất nước mạnh mẽ như vậy.
Việt Nam có những nghệ sĩ màu nước tài năng, tuy nhiên họ không nổi tiếng lắm trên thế giới.
Thì những triển lãm như thế này để Việt Nam mở cửa giao lưu học hỏi lẫn nhau.
Các nghệ sĩ Việt Nam thậm chí có thể dạy cho các nghệ sĩ trên thế giới về văn hóa cũng như phong cách nghệ thuật của quốc gia mình.
Tại triển lãm, những người tham quan cũng được tận mắt xem các họa sĩ nổi tiếng ở Việt Nam và thế giới biểu diễn vẽ tranh màu nước tại bảo tàng.
Hoạt động này đã thu hút rất đông đảo sự quan tâm của công chúng trong nước và du khách nước ngoài.
Cách mà họa sĩ đã phối các màu sắc và chọn màu cùng những cái đường nét thể hiện cũng rất là ấn tượng.
Rất là có gây cho em một cái ấn tượng rất là mạnh mẽ.
Em cảm thấy rất là tuyệt vời khi mà đến dự chương trình ngày hôm nay.
Sau khi triển lãm kết thúc, Bảo tàng Hà Nội và Hiệp hội Màu nước Việt Nam sẽ tiếp tục hợp tác.
Tổ chức các hoạt động workshop định kỳ và trưng bày tranh của các họa sĩ quốc tế lâu dài.
Để người yêu nghệ thuật tranh màu nước và du khách có thể thưởng lãm thường xuyên.
Tác phẩm mình tham gia ở cái triển lãm.
Lần này là mình vẽ một cái phong cảnh quê mình.
Tức là nó vào buổi bình minh thì mình thấy mình muốn gửi gắm một cái tình thương quê hương của mình vào cái triển lãm lần này.
So với các chất liệu khác thì cái màu nước này nó không cho phép mình sửa đi sửa lại nhiều lần.
Nó không như sơn dầu là ví dụ như mình có sai thì mình chồng lớp lên được.
Phải có sự tính toán và phải có sự tìm hiểu vào cái bức tranh của mình ngay từ ban đầu.
Qua triển lãm.
Ban tổ chức hy vọng công chúng yêu nghệ thuật sẽ có được cái nhìn tổng quan về thể loại tranh màu nước của thế giới cũng như Việt Nam.
Từ đó đưa thể loại tranh này tới gần với công chúng Việt Nam.
Triển lãm giúp người xem có cái nhìn phong phú về văn hóa, phong tục tập quán lối sống.
Cũng như phong cách hội họa đa dạng của các vùng lãnh thổ trên thế giới.